Thưa quý vị, tình trạng trộm cắp ngày càng lộng hành và manh động.
Giờ đây chúng không chỉ trộm những tài sản có giá trị mà ngay cả những chiếc bóng đèn cũng chẳng được yên thân.
Khi giữa đêm luôn bị những tên đạo chích rình mò lấy đi.
Ngay sau đây, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi điểm lại những pha nhảy bóng đèn.
Khiến dân tình không khỏi ngán ngẩm và trào thua.
Giật mình clip trộm bóng đèn của nhóm trộm nghiệp dư.
Chắc do đang học bài dở thì bóng đèn bị hỏng, nhóm thanh niên đã nhanh trí rủ nhau.
Phối hợp lấy trộm chiếc bóng đèn đang chiếu sáng giữa đường.
Quả này thì bác tổ trưởng tổ dân phố mà phát hiện ra thì tới công chuyện luôn đây.
Mới đây, mạng xã hội xôn xao trước đoạn clip ngắn ghi lại cảnh trộm đồ của một nhóm thanh niên trẻ.
Tuy nhiên, thủ đoạn cuỗm đồ của nhóm người này mới là đề tài gây chú ý.
Cụ thể, trong đoạn clip ghi lại từ camera an ninh nhà dân cho thấy.
Có 4 nam thanh niên rủ nhau đi trộm bóng đèn chiếu sáng.
Để việc cuỗm đồ được thuận lợi, một đối tượng được cắt cử đi trước để thăm dò và canh chừng.
Ba đối tượng còn lại phối hợp để lấy trộm bóng đèn đang chiếu sáng.
Tính từ thời điểm bắt đầu xác định mục tiêu cho đến khi thực hiện vụ việc chót lọt.
Cả nhóm chỉ mất có khoảng 30 giây để trộm đồ.
Ngay sau khi đăng tải, đoạn clip đã khiến rất nhiều người xôn xao bàn luận.
Rất đông người lên tiếng chỉ trích về hành vi của nhóm nam thanh niên.
Đồng thời cho rằng nhóm nam thanh niên này đã thực hiện hành vi trộm bóng đèn khá nhuần nhuyễn.
Nên ắt không phải là lần đầu.
Chưa kể, bóng đèn đang sáng, nguy hiểm điện giật luôn rình rập mà nhóm người này không hề sợ hãi.
Lại rất liều lĩnh. Hiện vụ việc vẫn đang được cư dân mạng xôn xao bàn tán.
Vụ việc trên cũng một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng tội phạm trộm cắp ngày càng lộng hành manh động.
Mọi người nên chú ý đề cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản để tránh rơi vào trường hợp đáng tiếc nhé.
Gia chủ khốn khổ vì cứ lắp bóng đèn là bị trộm lấy mất.
Lợi dụng giữa đêm lúc đường vắng không có người qua lại.
Người đàn ông đi xe đạp trộm hàng loạt bóng đèn của một hộ dân xấu số nào đó.
Sau vụ này, chắc là gia chủ không dám lắp thêm cái bóng đèn nào nữa.
Mới đây, tài khoản mạng xã hội Quang Mộng chia sẻ đoạn clip ghi lại sự việc xảy ra vào khoảng 2 giờ.
Ngày 1 tháng 10, ghi lại cảnh người đàn ông trộm hàng loạt bóng đèn của chính gia đình anh khiến người xem ngao ngán.
Theo clip, một người đàn ông đeo khẩu trang đội mũ đen liên tục di chuyển quanh khu vực trước cửa nhà dân.
Rồi vươn tay, thậm chí là đứng lên bàn để tháo một loạt bóng đèn tại đây.
Đáng chú ý, ngay cả khi có một vài phương tiện đi qua, người đàn ông này vẫn thản nhiên đứng tháo bóng đèn.
Sau đó, người này dắt một chiếc xe đạp lại rồi bỏ hết chỗ bóng đèn vào phía giỏ nhựa buộc sau xe.
Người đàn ông này còn tiện tay lấy luôn áo mưa của gia chủ nữa.
Theo chủ nhân đoạn clip cho biết.
Sự việc trên xảy ra ngay trước cửa nhà anh tại phố Bùi Dương Trạch, Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đây đã là lần thứ hai gia đình anh bị mất bóng đèn.
Đoạn clip được anh đưa lên nhóm cư dân khu vực sinh sống để cảnh tỉnh cho những gia đình khác không gặp phải tình huống mất trộm như mình.
Ngay sau khi được chia sẻ lên mạng xã hội, đoạn video đã thu hút sự chú ý của nhiều người.
Đa phần đều tỏ ra là ngán ngẩm trước hành động xấu xí của người đàn ông này.
Mặc dù bóng đèn không có giá trị quá lớn, song hành vi trộm cắp vặt là đáng bị phê phán.
Cụ thể, có cái bóng đèn mà cũng không tha, bị bắt quả tang ngay lúc ăn trộm thì xấu hổ để đâu cho hết.
Trộm được cái bóng đèn mà mất hết liêm sỉ thì có đáng hay không?
Cái bóng đèn mà cũng đi ăn trộm thì chịu rồi, không biết là mang về để làm cái gì.
Từ vụ việc trên, thấy rằng là việc đi ăn trộm bóng đèn là hành động cực kỳ nguy hiểm.
Bởi chẳng may xảy ra sự cố chập cháy hay là hở điện.
Thì nguy hiểm là rất khó lường.
Vậy nên những ai đang hành nghề đạo chích mà có ý định đi trộm bóng đèn thì dừng ngay lại nhé.
Kẻo lại rước họa vào thân thì khổ đấy.
Camera bóc rõ từng chi tiết. Mới đây, cư dân mạng chia sẻ rầm rộ một đoạn clip trộm bóng đèn của hai người phụ nữ.
Khiến dân mạng ngao ngán vì đến bóng đèn cũng không tha, không biết là các chị trộm về để làm cái gì.
Theo đó, xuất hiện trong đoạn clip dài 56 giây là hai phụ nữ đeo khẩu trang.
Điều khiển xe máy có biển số 82K4 4XXX.
Đến một đoạn vỉa hè, lợi dụng lúc đường vắng, hai người này lùi xe máy lại.
Người phụ nữ ngồi sau mặc áo khoác trắng bước xuống xe rồi lấy một chiếc túi bóng ở cửa nhà gần đó.
Đưa cho cô gái đằng trước là cô gái khoác áo xanh.
Nhận lấy túi bóng, người phụ nữ lái xe lấy trong chiếc áo khoác màu xanh ra một chiếc bóng đèn.
Giấu sẵn ở trước bụng rồi bỏ vào bao treo lên xe.
Toàn bộ sự việc diễn ra rất nhanh chóng.
Không rõ hai cô gái có biết camera đã ghi lại toàn bộ hành động của họ hay không.
Thậm chí biển số xe máy của họ cũng bị lộ.
Sau khi được chia sẻ lên mạng xã hội, đoạn video bài viết nhận được hơn 11.000 lượt tương tác.
Hàng ngàn lượt bình luận và chia sẻ, đa phần đều tỏ ra là bất bình trước hành động xấu xí của hai cô gái.
Mặc dù bóng đèn không có giá trị quá lớn, song hành vi trộm cắp vặt đáng bị phê phán.
Nhà bóng đèn bị hư, nhưng hôm ấy rất khuya mà các cửa tiệm đã đóng cửa.
Nên các chị ý nảy sinh ý định trộm bóng đèn dạo để có thể thắp sáng cho mái nhà.
Thật sự là không biết trộm về để làm cái gì, không lẽ thiếu thốn đến vậy hay sao?
Có đáng là bao nhiêu đâu, hai em gái phải mất công thế.
Biển số xe và hình dáng hai đứa, camera ghi lại rõ như ban ngày rồi.
Không biết bị phát hiện thì giấu mặt ở đâu đây?
Thiệt là trộm cái gì nghe còn hợp lý, chứ bóng đèn có mấy chục nghìn cũng trộm thì không nói nổi.
Còn trẻ mà không chịu làm lụng kiếm tiền gì cả.
Hai cô gái lấm lét trước cửa nhà dân, hành động đáng xấu hổ sau đó càng khiến dân mạng ngạc nhiên hơn.
Tiếp tục là màn trộm bóng đèn đi vào lòng đất đến từ vị trí của hai chị gái thiếu kinh nghiệm.
Trong việc hành nghề khiến dân mạng chỉ biết lắc đầu.
Theo đoạn clip, hai cô gái này đến trước một nhà dân và ngó nghiêng trước sau.
Khi thấy xung quanh không có ai, cô gái áo trắng ngồi xuống.
Cô gái áo hoa đứng lên vai cô gái áo trắng và bắt đầu giật lấy chiếc bóng đèn.
Trong lúc phối hợp trộm cắp, do đứng không vững, cô gái áo hoa ngã sõng xoài khá đau đớn xuống đường.
Tuy nhiên cùng lúc này, cô gái này cũng giật được chiếc bóng đèn xuống.
Cả hai cô gái sau đó cùng cầm theo chiếc bóng đèn vừa trộm được rời khỏi hiện trường.
Tưởng chừng là hành động của mình không ai hay, nhưng camera an ninh của chủ nhà đã ghi lại được tất cả.
Ngay sau khi đoạn clip xuất hiện trên mạng xã hội, lập tức nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người không khỏi ngán ngẩm trước hành động trộm cắp của hai cô gái này.
Cái bóng đèn có mấy chục nghìn, ăn cắp chi cho vừa ngã đau đớn, vừa mang tiếng không biết.
Con gái mà ăn cắp, xấu hổ thật sự. Xem được clip này thì mặt mũi không biết là để đâu luôn nhỉ.
Lấy trộm một cái bóng đèn mà ngã suýt nhập viện, đến là ngán ngẩm với hai cô này luôn đấy.
Qua vụ việc nói trên, thiết nghĩ lực lượng chức năng các địa phương cần tăng cường ra quân, thường.
Xuyên kiểm tra các cung đường ít người qua lại để kịp thời bắt giữ các đối tượng trộm cắp.
Sau khi chờ đợi mọi người chìm đắm vào giấc ngủ, đôi vợ chồng đéo nhau trên chiếc xe quen thuộc.
Đi trộm hàng loạt bóng đèn khiến dân tình ngán ngẩm.
Đúng là đông vợ đồng chồng, tát biển Đông còn cạn, chứ huống chi là trộm mấy cái bóng đèn.
Theo ghi nhận từ camera, sự việc này xảy ra vào hồi 1 giờ 45 phút sáng ngày 27 tháng 11 vừa.
Từ nội dung clip có thể thấy rõ cảnh một đôi nam nữ dắt nhau đi trên chiếc xe máy.
Nhân lúc đường phố vắng vẻ, họ người thì xoáy bóng, kẻ thì hứng từng chiếc bóng đèn được lắp bên ngoài cửa nhà dân.
Quả thực là cảnh tượng này khiến người xem không khỏi ngán ngẩm trước hành động của cặp đôi trẻ tuổi.
Cho dù giá trị của những chiếc bóng đèn là không quá lớn, nhưng đây là vấn đề hành vi sai trái và cần phải có bài học thích đáng.
Còn về phía người bị hại, chắc là sáng tỉnh dậy họ sẽ thấy hụt hẫng nhiều lắm khi mấy chiếc bóng đèn nhà tự dưng mà không cánh mà bay.
Đoạn clip sau khi đăng tải đã nhận được vô số bình luận lên án về hành vi xấu xa của đôi nam nữ.
Bên cạnh đó, một vài ý kiến khác đã cảnh báo nhắc nhở người dân cần chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Bởi vì tình trạng trộm cắp tài sản đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Quý vị và các bạn thân mến, còn các bạn thì nghĩ sao về các vụ việc trộm bóng đèn vô cùng là táo tợn nói trên?
Đừng quên để lại ý kiến của mình ở bên dưới phần bình luận để chúng tôi biết nhé!
Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.